Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các cục trực thuộc Bộ, cán bộ chiến sĩ và thân nhân gia đình các liệt sĩ.
Trong niềm tiếc thương vô hạn, đoàn Chính phủ do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc làm trưởng đoàn cùng Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng vào viếng ba liệt sĩ.
Đoàn Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã vào viếng các liệt sĩ.
Đoàn Ban Dân vận Trung ương do đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn vào viếng ba liệt sĩ Công an Nhân dân.
Đoàn Ban Kinh tế Trung ương do đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương làm trưởng đoàn đã vào viếng các liệt sĩ.
Đoàn Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam làm trưởng đoàn đã vào viếng ba liệt sĩ Công an Nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ gửi vòng hoa đến viếng ba liệt sĩ Công an.
Các đoàn của các bộ, ban ngành trung ương, các cục trực thuộc Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương, đông đảo nhân dân đã vào viếng các liệt sĩ công an nhân dân.
Vào hôm 9 tháng 1 năm 2020, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự khi xây dựng tường rào bảo vệ sân bay Miếu Môn tại địa bàn xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Lực lượng thi hành nhiệm vụ đã bị một số đối tượng chống đối, dùng lựu đạn, bom xăng, tuyếp sắt gắn dao nhọn tấn công.
Quá trình truy bắt, khống chế, bắt giữ nhóm đối tượng chống đối đặc biệt nguy hiểm, ba cán bộ chiến sĩ công an đã anh dũng hy sinh.
Lễ viếng được cử hành trong không khí trang trọng, xúc động. Nhiều giọt nước mắt đã rơi khi viếng người đồng chí, đồng đội của mình.
Lễ viếng được tiến hành đến 12 giờ trưa nay, sau đó là lễ truy điệu, lễ di quan và đưa thi hài ba liệt sĩ về nơi an nghỉ cuối cùng.
Cháy tòa nhà dầu khí Thanh Hóa.
Thêm một nạn nhân tử vong.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhập viện vì ngạt khí.
Liên quan đến vụ cháy tòa nhà dầu khí tại Thanh Hóa, hiện tại đã có thêm một nạn nhân tử vong, đó là một người phụ nữ sinh năm 1991, trú tại huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Cùng với đó, ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng phải nhập viện do ngạt khí và sốc nhiệt.
Như vậy là đến 11 giờ đêm qua, có thêm 5 nạn nhân được đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa cấp cứu, nâng số người thương vong lên 14 người.
Cũng theo lãnh đạo bệnh viện, hiện có hai bệnh nhân cùng trú tại thành phố Thanh Hóa ở mức độ nặng phải thở máy, các bệnh nhân còn lại đều ở mức độ nhẹ và vừa.
Tuyên án 3 bị cáo khiến nam sinh Gateway tử vong.
Qua xét xử, tòa án cho rằng đủ căn cứ kết luận nạn nhân đã bị bỏ quên trên xe từ 7 giờ 30 phút sáng cho đến hơn 16 giờ chiều ngày 6 tháng 8 năm 2019.
Vì vậy, cháu bé đã bị tử vong do suy hô hấp, sốc nhiệt trong không gian giới hạn.
Với Nguyễn Bích Quy, chủ tọa khẳng định bị cáo đã bỏ tập huấn đưa đón trẻ nhưng cũng được phổ biến lại việc kiểm tra không được bỏ quên học sinh trên xe.
Tuy vậy, bị cáo không thực hiện đúng nhiệm vụ và hành vi này phạm lỗi vô ý do cẩu thả.
Bị cáo Doãn Quý Phiến được thông báo tập huấn nhưng lại không có mặt.
Trong hôm xảy ra sự việc, bị cáo không kiểm tra xe sau khi trả học sinh, không vệ sinh xe và đã quá tin tưởng bị cáo Quy, dẫn tới nạn nhân bị tử vong.
Hành vi của bị cáo phạm lỗi vô ý do quá tự tin vào bị cáo Quy.
Các bị cáo Quy và Phiến không thực hiện đầy đủ nhiệm vụ của mình dù nhận thức rõ nếu để quên học sinh trên xe các em sẽ bị nguy hiểm tới tính mạng và thực tế là hậu quả đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra.
Với Nguyễn Thị Thủy đã cam kết việc điểm danh thông báo học sinh vắng mặt không lý do cho phụ huynh.
Tuy nhiên, Thủy biết nạn nhân vắng không lý do nhưng đã không thông báo.
Nếu bị cáo này làm đúng trách nhiệm, hậu quả vụ án đã không xảy ra. Đánh giá.
Vai trò của các bị cáo, hội đồng xét xử cho rằng Nguyễn Bích Quy đã trực tiếp giám sát học sinh, giữ vai trò chính trong vụ việc và phải nhận án cao nhất.
Doãn Quý Phiến không thực hiện đầy đủ trách nhiệm khiến nạn nhân tử vong nhưng đã thành khẩn khai báo, nhận thức rõ sai phạm cho nên có thể giảm nhẹ hình phạt.
Tương tự, bị cáo Thủy có nhiều tình tiết giảm nhẹ như thành khẩn khai báo, phối hợp bồi thường cho nạn nhân và được gia đình bị hại đề nghị giảm hình phạt.
Từ nhận định trên, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt Nguyễn Bích Quy án 24 tháng tù, Doãn Quý Phiến nhận 15 tháng tù cùng về tội vô ý làm chết người, Nguyễn Thị Thủy 12 tháng tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Thủy cũng bị cấm đảm nhiệm nghề giáo viên một năm sau khi thi hành án.
Quá trình giải quyết vụ án, Trường Gateway và bị cáo Thủy đã bồi thường cho gia đình.
Cho đến nay gia đình đã đòi các bị cáo Phiến, Quy phải bồi thường 1 tỷ đồng nhưng không có giấy tờ hóa đơn cụ thể.
Tòa án cho rằng hai bị cáo làm thuê cho công ty Ngân Hà cho nên doanh nghiệp này phải bồi thường 249 triệu đồng.
Lạng Sơn khởi tố đối tượng nổ súng khiến 2 người tử vong, 5 người bị thương.
Được biết Sắn và chị Hoàng Thị Toán đã ly hôn.
Vào khoảng 21 h ngày 13 tháng 1, Sắn cầm khẩu súng từ phía sau nhà bắn vào cửa sổ của gia đình chị Hoàng Thị.
Hoài tại thôn Thâm Mò là em vợ cũ của Sắn.
Sự việc đã khiến cho cháu Phạm Thanh Phong là con trai chị Hoài tử vong tại chỗ.
Khi mọi người trong nhà chạy lên quầy hàng phía trước thì đối tượng vòng lên bắn từ ngoài vào qua cửa sổ phòng ngủ và phòng khách.
Sau đó, Sắn cầm súng sang xưởng làm lốp ô tô của anh Hoàng Quốc Hương là anh trai chị Toán, cách đó 15 mét.
Tiếp tục nổ súng khiến anh Hương tử vong, 5 người khác bị thương, nguyên nhân ban đầu được cho là mâu thuẫn tình cảm.
Công an Hà Nội điều tra đường dây nghi mua bán trinh tiết nữ sinh cấp 2.
Theo phản ánh của VTV24, nghi vấn có đường dây ép các học sinh lớp 9 tại Ba Vì, Hà Nội bán trinh, bán dâm.
Mỗi lần bán dâm, đường dây này nhận từ 5 đến 10 triệu đồng, nhưng các nạn nhân chỉ được nhận 500.000 đồng cho đến 2 triệu đồng.
Phần còn lại bị các tú bà ăn chặn.
Dấu hiệu đầu tiên của vụ việc bắt đầu từ tháng 12 năm ngoái, sau khi hiệu trưởng nhà trường phát hiện một số nữ sinh có biểu hiện khác thường.
Nên đã hỏi thông tin từ các em, sau đó nhà trường báo cáo vụ việc với chính quyền xã.
Theo điều tra ban đầu, những người trong đường dây tìm kiếm các nữ sinh trung học cơ sở tại trường, dụ dỗ họ làm thêm.
Sau khi nhận lời, các nữ sinh sẽ bị chở đi xa, dụ vào nhà nghỉ và bị ép bán dâm.
Người dân ùn ùn về quê đón Tết, cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh quá tải.
Trên tuyến xa lộ Hà Nội hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Bình Thuận, Bà Rịa Vũng Tàu.
Mật độ phương tiện lưu thông dày đặc.
Khiến các trục đường huyết mạch ủn tắc nghiêm trọng.
Trên quốc lộ 1 đoạn qua khu vực cầu Đồng Nai, cầu vượt Tân Vạn, hướng đi các tỉnh về miền Trung, miền Bắc.
Xe cộ nối đuôi nhau gần 1 km.
Dòng xe rồng rắn xếp hàng kéo dài từ cầu Rạch Chiếc đến ngã tư Bình Thái.
Để giải tỏa ùn tắc giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông bố trí tổ công tác tại các điểm nóng.
Nhưng do lượng xe quá đông, không tránh khỏi dẫn đến quá tải, các phương tiện di chuyển rất khó khăn.
Khi kiểm tra vi phạm nồng độ cồn. Cự cãi, không chấp hành hiệu lệnh.
Thậm chí còn đâm thẳng xe vào lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Đây là những hành vi không phải hiếm gặp mỗi khi các chốt kiểm tra nồng độ cồn.
Được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái thiết lập.
Theo lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Yên Bái, từ khi Nghị định 100/2019 NDCP của Chính phủ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Thì thái độ và hành vi của nhiều người vi phạm khi bị kiểm tra trở nên gay gắt hơn.
Trường hợp lái xe này là một ví dụ.
Mặc dù đã bị lực lượng cảnh sát giao thông nhiều lần ra tín hiệu dừng xe.
Nhưng lái xe vẫn cố tình bỏ chạy.
Đến khi bị dừng phương tiện thì lái xe lại tìm mọi cách để gây cản trở lực lượng chức năng.
Kết quả kiểm tra, người điều khiển phương tiện không có giấy phép lái xe.
Và có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Lái xe này đã bị xử phạt hành chính 44 triệu đồng.
Đây là mức xử phạt cao nhất trong cả nước tính đến thời điểm hiện tại.

Giao thông với mức phạt 4 triệu đồng. Vụ buôn lậu hàng trăm tấn dược liệu, bắt giam hai cán bộ hải quan. Tuy nhiên, do bị can Hoài đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với bị can Lâm Đình Hoài.
Trước đó tại khu vực cửa khẩu Chi Ma, Lạng Sơn.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 388 trên 406 bao hàng hóa.
Chứa 72 chủng loại dược liệu.
Tuy nhiên, các đối tượng mở tờ khai thông quan dưới dạng hàng hóa là hoa quả khô.
Ngay sau đó, cảnh sát đồng loạt khám xét khẩn cấp phương tiện, văn phòng làm việc.
Và kho hàng của hai đối tượng cầm đầu là Lâm Đình Hưng và Lâm Đình Hoài.
Thu giữ hơn 100 tấn dược liệu, hai xe đầu kéo rơ móc, hồ sơ tài liệu liên quan.
Ngày 13 tháng 12 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Tạm giam ba đối tượng chính trong đường dây buôn lậu.
Là Lâm Đình Hưng, Trần Văn Quang và Nguyễn Văn Khánh về tội buôn lậu.
Triệt phá đường dây đánh bạc với số tiền cá cược gần 10 tỷ đồng.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đồng loạt triển khai nhiều mũi công tác triệt phá 8 tụ điểm trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Mở rộng điều tra, tổ công tác bắt một tụ điểm ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt giữ 14 đối tượng, thu giữ hơn 730 triệu đồng, 22 chiếc điện thoại, một iPad, một xe ô tô và một số tài liệu liên quan.
Theo tài liệu của cơ quan công an, hai đối tượng Đặng Công Thành trú tại phường.
Thống Nhất và Nguyễn Ngọc Sơn chú tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Cùng nhau tổ chức cá độ bóng đá, ghi số đề cho nhiều con bạc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Hàng ngày, Thành giao cho Lê Tấn Hoàng, chú tại xã E Khoang, huyện Crong Park.
Đi thu phơi đề từ nhiều cái số đề trên địa bàn rồi tập hợp chuyển cho Lê Trường Giang, chú ở quận 3 tp hcm.
Giang dựa vào kết quả sổ số của miền Trung và miền Bắc để trả tiền thắng thua cho các con bạc.
Số tiền mỗi tháng các đối tượng cá cược gần 10 tỷ đồng.
Các đối tượng trong đường dây cờ bạc này chỉ giao dịch qua tin nhắn điện thoại, chuyển khoản tiền thắng thua qua tài khoản ngân hàng.
Sau khi tính toán thắng thua xong với các con bạc, các đối tượng sẽ xóa luôn tin nhắn để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Tuyên án Phan Văn Anh Vũ cùng hai cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Trong đó, hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Trần Văn Minh 12 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
5 năm tù.
Về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Tổng hợp hình phạt chung về cả hai tội đối với bị cáo Trần Văn Minh là 17 năm tù.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Đà Nẵng Văn Hữu Chiến.
Bị hội đồng xét xử tuyên phạt 9 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ba năm tù.
Về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai, tổng hợp hình phạt chung về hai tội đối với bị.
Văn Hữu Chiến là 12 năm tù. Bị cáo Phan Văn Anh Vũ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng 79.
Công ty cổ phần Bắc Nam 79.
Bị tuyên phạt 17 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tám năm tù.
Về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Vũ là 25 năm tù.
trước đó ngày ba mươi một tháng mười năm hai nghìn mười chín
Bị cáo Vũ bị Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội xét xử phúc thẩm.
Tuyên phạt 8 năm tù giam.
Về tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Ngày 20 tháng 12 năm 2018.
Vũ bị Tòa án Nhân dân tp Hcm xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt 17 năm tù giam.
Về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Ngày 7 tháng 6 năm 2019.
Tòa nhân dân cấp cao tại tp hcm tuyên y án sơ thẩm.
Ngày 13 tháng 6 năm 2019.
Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội xét xử phúc thẩm.
Tuyên phạt 15 năm tù giam.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Do vậy, tổng hợp hình phạt chung của các bản án.
Đối với bị cáo Phan Văn Anh Vũ là 30 năm tù.
Các bị cáo còn lại.
Chịu mức án từ 18 tháng đến 6 năm tù giam.
Hội đồng xét xử quyết định miễn trách nhiệm hình sự.
Về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Đối với ba bị cáo.
Nguyễn Văn Cán.
Nguyên Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tp Đà Nẵng.
Nguyễn Quang Thành.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Hưng Phát.
Phan Minh Cương.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn IVC.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Xây dựng 79.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Bản tin tổng hợp tuần 3 tháng 1 của chúng tôi.
Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo.
trên kênh antv